Tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, một chương trình nghệ thuật đón xuân Đinh Dậu 2013.
Cũng đã được tổ chức vào tối qua ngày 27 tháng 1, tức là 30 Tết, với chủ đề Xuân Quê Thanh.
Trong bài phát biểu chúc Tết, đại diện tỉnh Thanh Hóa đã tóm tắt những kết quả quan trọng tỉnh đạt được trong năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn ước đạt 9,05%, nông nghiệp được mùa cả ba vụ.
Số lượng khách du lịch tăng cao, thu ngân sách nhà nước vượt dự toán, an sinh xã hội được chăm lo.
Đời sống vật chất và tinh thần của đa số người dân được cải thiện.
Năm 2016 thì tỉnh Thanh Hóa đạt được rất nhiều cái thành tích quan trọng trên cái lĩnh vực phát triển kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh.
Trong đó có cái sự đóng góp rất là lớn của các báo chí.
Trong bầu không khí ngập tràn những giai điệu tình yêu quê hương đất nước.
Chúng ta hãy cùng chia sẻ với cảm xúc của con người xứ Thanh.
Tại thời khắc thiêng liêng đón chào năm mới.
Năm nay với về quê ăn Tết, cảm xúc hết sức vui vẻ.
Cảm giác đầm ấm của gia đình và của quê hương làm mình cảm thấy vui hơn khi không khí xuân đã về.